Công ty cổ phần BOT Trung Lương Mỹ Thuận, đơn vị đang triển khai dự án cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận cho biết.
Đơn vị này đã có công văn gửi Thủ tướng Chính phủ đề xuất giải pháp triển khai đoạn tiếp nối là dự án Mỹ Thuận Cần Thơ.
Nhằm bảo đảm thông toàn tuyến Thành phố Hồ Chí Minh Cần Thơ đúng tiến độ.
Hiện nay, trên tuyến cao tốc từ thành phố Hồ Chí Minh đến Cần Thơ, ngoài đoạn thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương đã đưa vào khai thác.
Các đoạn khác gồm Trung Lương Mỹ Thuận đang triển khai.
Cầu Mỹ Thuận 2 đã khởi công phần đường dẫn, và đoạn cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ đang trong quá trình chuẩn bị.
Trong đó dự án cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ có chiều dài 23 km với tổng mức đầu tư hơn 4.750 tỷ đồng.
Điểm đầu kết nối với cầu Mỹ Thuận 2. Xuất phát từ cái tính cần thiết của việc cần kết nối đồng bộ toàn tuyến cao tốc từ thành phố Hồ Chí Minh xuống Cần Thơ thì là Thủ tướng Chính phủ cũng đã chỉ đạo Bộ Thông và nhà đầu tư phối hợp để đề xuất một cái giải pháp làm sao sớm được kết nối đồng bộ cái tuyến cao tốc này.
Trên cơ sở các chỉ đạo đó thì chúng tôi đã đề xuất một cái giải pháp bằng việc là mở rộng cái phạm vi của dự án cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận.
Đang do Ủy ban nhân dân tỉnh Tiền Giang là chủ đầu tư để bổ sung thêm 23 km cuối tuyến từ Mỹ Thuận xuống Cần Thơ vào cái dự án này để tổ chức thực hiện.
Để đẩy nhanh tiến độ, công ty cổ phần BOT Trung Lương Mỹ Thuận cho rằng đoạn tuyến Mỹ Thuận Cần Thơ đi qua tỉnh Vĩnh Long, Đồng Tháp.
Nên được kết nối vào dự án Trung Lương Mỹ Thuận.
Sẽ giảm bớt các thủ tục hành chính, phát huy việc phối hợp điều hành tốt của tỉnh Tiền Giang với vai trò là cơ quan nhà nước có thẩm quyền và là nhà đầu tư.
Và đề xuất điều chỉnh, mở rộng phạm vi dự án do tỉnh Tiền Giang là cơ quan nhà nước có thẩm quyền, bổ sung đoạn cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ.
Các tỉnh Vĩnh Long và Đồng Tháp tham gia thực hiện giải phóng mặt bằng theo quy định của pháp luật. Khi hoàn thành sẽ tạo đà phát triển nhanh hơn của vùng đồng bằng sông Cửu Long.